Đất đai là khâu đầu tiên trong đột phá phát triển nông nghiệp.
Sau 30 năm đổi mới, đất nước đã bước vào giai đoạn phát triển mới.
Do đó, cần có những chính sách mới phù hợp thực tế, tháo gỡ các rào cản nhằm phát triển thị trường đất nông nghiệp Việt Nam.
Đây cũng là nội dung chính của hội thảo tham vấn các rào cản trong phát triển thị trường đất nông nghiệp Việt Nam.
Do Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức sáng 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Theo Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Hiện nay hơn 70% diện tích đất sản xuất nông nghiệp ở Việt Nam có diện tích nhỏ hơn 0,5 hectare.
Điều này khác biệt khá lớn so với các nước trong khu vực.
Bởi từ năm 2012, Thái Lan có 1,4 triệu mảnh ruộng có quy mô hơn 22 hectare.
Trung Quốc từ năm 2013 có 8,82% diện tích có quy mô hơn 3 hectare trên một mảnh.
Diện tích có quy mô từ 30 đến 70 hectare trên một mảnh.
Bên cạnh vấn đề manh mún, đất đai nông nghiệp còn khá nhiều tồn tại.
Thiếu bàn đạp cơ chế cho sự phát triển thị trường đất đai.
Hiện nay thì đối với Hà Nam thì đang tập trung cái chỉ đạo là phương pháp tích tụ là chính quyền cấp huyện, cấp xã.
Đứng ra thuê quyền sử dụng đất của dân trong thời gian 20 năm.
Sau đó thì cho doanh nghiệp thuê lại.
Đúng với cái thời gian cũng như là giá thuê đất của dân.
Và trong cái quá trình triển khai thực hiện hiện nay thì đang vướng là cái quy định của luật đất đai.
Thì cũng chưa quy định về cái cho phép về các chính quyền các cấp để đứng ra thuê lại quyền sử dụng đất của dân.
Với mục tiêu của hội thảo là rà soát, đánh giá các rào cản thể chế trong phát triển thị trường đất nông nghiệp.
Nhằm đưa ra các đề xuất sửa đổi.
Sung luật đất đai năm 2013 và các văn bản dưới luật hướng tới tăng hiệu quả sử dụng đất, phát triển kinh tế nông nghiệp.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến đề xuất kiến nghị từ thực tế triển khai tại các địa phương.
Đối với trường hợp mà trồng cây lâu năm thì tỉnh mong muốn là theo một cái chu trình là chừng khoảng từ 20 đến 25 năm.
Ngân sách tỉnh có thể là bỏ ra là khoảng cùng với doanh nghiệp ứng ra.
Khoảng là 5 năm đầu để mà cùng là thuê đất của người dân.
Tức là thuê đất của người dân trong thời gian 25 năm nhưng mà trả tiền là 5 năm một lần.
Thì theo luật ngân sách là không có được, cho nên là hiện nay là tỉnh cũng đang lúng túng về chuyện này.
Hiện nay quá trình tích tụ và tập trung ruộng đất vẫn diễn ra chậm.
Thống kê không sát thực tế, vấn đề đất nông lâm trường chưa giải quyết triệt để.
Cơ sở dữ liệu đo đạc cắm mốc thiếu, không cập nhật.
Điều này cản trở không ít đến sự phát triển của thị trường đất đai.
Nói chung, khiến số lượng trang trại trồng trọt tăng chậm.
Thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn còn hạn chế.